Một vụ trốn trại vừa xảy ra tại trại tạm giam công an tỉnh Bình Thuận.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với hai bị can này.
Bị can bị truy nã là Nguyễn Viết Huy, tên gọi khác là Huy Nấm Độc, sinh năm 1986.
ngụ tại khu phố 3, phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Và Nguyễn Văn Nưng, sinh năm 1982, ngụ khu phố 4, thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Tội danh khởi tố trốn khỏi nơi giam quy định tại Điều 386 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Mười năm, trốn ngày 30 tháng 6 năm 2019, nơi trốn trại giam công an tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 6, cán bộ tại trại tạm giam Công an tỉnh Bình Thuận số 3.
349 Thủ Khoa Huân, thành phố Phan Thiết, bất ngờ phát hiện hai đối tượng trên không có mặt trong phòng giam.
Sau khi kiểm tra, lực lượng chức năng xác định hai bị can Huy và Nưng đã trốn chạy.
Theo cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Bị can Nguyễn Văn Nưng đang bị điều tra về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Nguyễn Viết Huy, còn gọi là Huy Nấm Độc, đang bị điều tra về tội vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Bình Thuận đề nghị ai biết hai bị can trên báo ngay cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Số điện thoại 0693 428 313 hoặc 0693.
Còn tại Bình Định, ngày hôm nay, Tòa nhân dân huyện Tuy Phước.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Viết Khánh, 38 tuổi, ngụ tại thành phố Hà Nội.
Mức án 8 tháng tù giam, 7 đồng phạm lãnh mức án từ 6 đến 7 tháng tù giam về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 11 năm 2018 đến ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Nguyễn Viết Khánh và các đồng phạm đã đến thuê nhà số 45 đường Trần Quang Diệu, thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước.
Để hoạt động tín dụng đen. Tổng cộng, các đối tượng đã cho 192 người trên địa bàn huyện Tuy Phước và thị xã An Nhơn vay.
Với lãi suất là 0,5% một ngày, tức 15% một tháng, tương đương 180% một năm. Tổng số tiền mà bọn chúng đã cho vay là hơn 5,1 tỷ đồng.
Thu lời bất chính hơn 783 triệu đồng.
Bắt giữ người trái pháp luật để đòi nợ.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng.
Sơn, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào giữa tháng 6 năm 2019, đối tượng Nguyễn Văn Dũng cùng với bốn đối tượng khác là Cà Văn Toan, Cà Văn Chươi, Phí Ngọc Núi, Lê Hữu Phước và Nguyễn Thế Mạnh.
Đến nhà ông Ngụy Xuân Lạng đòi nợ. Khi ông Lạng nói chưa có tiền trả, các đối tượng liền uy hiếp bắt ông Lạng lên chiếc xe ô tô.
Rồi đi xe về thành phố Lạng Sơn. Trên xe, các đối tượng đánh đập, đe dọa và bắt ông Lạng gọi điện về nhà, yêu cầu vợ đi vay để trả số tiền nợ 4 tỷ đồng.
Ông Lạng xin nhóm đối tượng cho khất nợ, sau 2 ngày sẽ trả. Các đối tượng thả ông Lạng về nhà. Đến ngày 26 tháng 6, khi các đối tượng quay lại nhà ông Lạng thì bị lực lượng công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Sau môn ngữ văn, ngày hôm nay, đáp án các môn thi còn lại của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 cũng đã được công bố.
Đáp án bài thi môn toán, bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên, vật lý, hóa học, sinh học, bài thi tổ hợp khoa học xã hội, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân, môn ngoại ngữ, tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Đức, tiếng Nga, tiếng Nhật, tiếng Trung đã lần lượt được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố trong chiều nay.
Trước đó, ngày 29 tháng 6, Bộ đã công bố đáp án môn ngữ văn cho đề chính thức và đề dự bị. Hiện công tác chấm thi trắc nghiệm và tự luận đang được tiến hành ở 63 hội đồng thi.
Dự kiến, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 vào ngày 14 tháng 7.
Thực hiện chương trình hợp tác quốc tế với Quỹ bảo trợ mắt Hawaiian, sáng nay tại Hà Nội, Bệnh viện Mắt Hà Đông phối hợp với đoàn chuyên gia Mỹ thực hiện chương trình hội thảo, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm chuyên ngành nhãn khoa trẻ em như lác, sụp mi và các bệnh lý mắt trẻ em.
Đồng thời, Bệnh viện Mắt Hà Đông và các chuyên gia Mỹ.
Tổ chức khám, hội trần, phẫu thuật cho các trẻ em có bệnh về mắt từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 7 năm 2000.
Tất cả những bệnh nhân được hẹn trong đợt làm việc với đoàn chuyên gia y tế của Mỹ sẽ được khám, tư vấn và phẫu thuật miễn phí.
Trong đó, các bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế sẽ được bảo hiểm y tế chi trả.
Các bệnh nhân không được hưởng bảo hiểm y tế chi trả thì sẽ được Bệnh viện Mắt Hà Đông hỗ trợ viện phí.
Số lượng dự kiến khoảng hơn 30 bệnh nhân sẽ được phẫu thuật.
Mỗi ngày phẫu thuật.
Đến 6 bệnh nhân, trong đó bệnh nhân lác trên 6 tuổi, bảo hiểm y tế không chi trả, Bệnh viện Mắt Hà Đông hỗ trợ toàn bộ viện phí.
Bệnh nhân sụp mi dưới 6 tuổi, bảo hiểm y tế chi trả 100%.
Bệnh nhân sụp mi trên 6 tuổi, bảo hiểm y tế chi trả 80%, Bệnh viện Mắt Hà Đông hỗ trợ 20%.
Chiều nay tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đã có mặt trực tiếp tại thôn Ninh Thái, xã Trường Sơn để thị sát công tác chữa cháy.
Và phòng chống cháy lan tại địa phương này.
Theo thống kê sơ bộ, đợt cháy rừng trong những ngày gần đây trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã thiêu rụi hơn 300 hecta rừng.
Các điểm cháy lớn xảy ra ở xã Sơn Lễ, huyện Hương Sơn với trên 100 hectare, xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân hơn 50 hectare.
Còn lại rải rác ở bốn huyện Can Lộc, Kỳ Anh, Cẩm Xuyên và Đức Thọ.
Riêng tại Đức Thọ, cho đến trưa nay, diện tích rừng tại xã Trường Sơn vẫn có dấu hiệu cháy trở lại.
Và có nguy cơ cháy lan sang các khu vực lân cận.
Trực tiếp thực địa tại khu vực này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu các lực lượng của tỉnh Hà Tĩnh.
Phải tập trung cao độ, nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Do thời tiết vẫn nóng và hành khô, Phó Thủ tướng đề nghị các lực lượng công an, quân đội và chính quyền địa phương.
Cần tổ chức tuần tra, canh phòng 24 trên 24 giờ, không để xảy ra tình trạng đám cháy bùng phát trở lại hoặc có hiện tượng cháy lan.
Phó Thủ tướng cũng kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ của các lực lượng công an, quân đội đã nỗ lực không kể ngày đêm.
Nhanh chóng khống chế ngọn lửa với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Liên tục trong những ngày qua, trên địa bàn hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi đã xảy ra nhiều vụ cháy.
Tại các khu vực rừng trồng, gây thiệt hại hàng chục hectare rừng.
Tại tỉnh Quảng Nam, vào khoảng 13 h 30 phút chiều nay ngày 1 tháng 7.
Tại khu vực rừng keo của người dân ở xã Hòa.
Thuận, thành phố Tam Kỳ đã xảy ra vụ cháy lớn.
Lực lượng chức năng đã huy động hai xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập lửa.
Đến cuối giờ chiều, lực lượng chức năng mới khống chế tạm thời được đám cháy này.
Theo thống kê ban đầu, có gần 4 hectare rừng keo của người dân địa phương bị cháy.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam cho biết, từ ngày 26 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6.
Tại huyện Phú Ninh và huyện Thăng Bình đã xảy ra 3 vụ cháy rừng keo của người dân, thiệt hại gần 12 hectare.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, vào khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 6.
Tại khu vực rừng keo, rừng sản xuất của bà Mai, khu vực xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra cháy.
Vụ cháy thiêu rụi khoảng 9 hectare rừng sản xuất của hộ bà Mai.
Sau đó ngọn lửa tiếp tục cháy lan sang một số diện tích rừng sản xuất của các hộ dân khác.
Và cháy sang rừng tự nhiên của xã Phổ Khánh.
Lực lượng chức năng cùng người dân đã kịp thời khống chế ngọn lửa.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Hiện lực lượng kiểm lâm vẫn đang cắt cử người tiếp tục theo dõi, đề phòng ngọn lửa có thể bùng phát trở lại.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phan Đình Thành, sinh năm 1973.
Trú tại xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 6, Thành đi mua đồ ăn sáng và mua một chiếc bật lửa ga để hút thuốc.
Sau khi về nhà, gần trưa cùng ngày, Thành ra vườn gom rác ở trong vườn lại khu vực cuối vườn.
Rồi dùng bật lửa để đốt rác.
Do trời nóng, gió Tây Nam thổi mạnh nên lửa đã cháy lan ra khắp vườn.
Thành đã dập lửa nhưng không được nên gọi mọi người đến giúp đỡ.
Tuy nhiên lúc này lửa đã cháy mạnh và lan từ vườn sang khu vực rừng thông phía sau nhà.
Hậu quả, vụ cháy bắt đầu từ khu vực phòng hộ thôn 7 xã Xuân Hồng.
Lan rộng ra khu vực rừng phòng hộ thuộc một số thôn khác của xã Xuân Hồng.
Và rừng phòng hộ thuộc thị trấn Xuân An.
Sau gần 3 ngày huy động hàng ngàn người cùng các phương tiện chữa cháy.
Đến 8 giờ sáng ngày hôm qua 30 tháng 6, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Khoảng 14 giờ chiều qua, tại khu vực rừng giáp ranh giữa xã Nam Kim.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An với xã Trường Sơn, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra cháy rừng quy mô lớn.
Đám cháy lan từ huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An sang huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Địa phương đã huy động hơn 500 nhân lực cùng với lực lượng hỗ trợ của quân khu 4.
Tổng cộng lên tới gần 1.000 người, tích cực chữa cháy suốt chiều tối và đêm qua.
Cho đến sáng ngày hôm nay, đám cháy cơ bản được khống chế.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ phát cháy trở lại.
Phóng viên ANTV đã có mặt tại hiện trường và nhận thấy còn nhiều điều đọng lại phía sau những cánh rừng cháy.
sau một đêm trắng chữa cháy
Thế nhưng nó lại bị bùng phát trở lại ngay khi một phần lực lượng rút về nghỉ sau một đêm trắng chữa cháy. Những đám lửa nhỏ thì vẫn đang cháy âm ỉ ở trên những sườn núi của huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Và với thời tiết còn hanh khô cộng với gió như thế này.
Thảm bì thực vật thì rất dày và đã khô hạn trong nhiều ngày.
Cho nên là nguy cơ mà những đám cháy có thể bùng phát trở lại là vô cùng lớn.
Và một điều đặc biệt là để tiếp cận được với những khu vực cháy này.
Thì lực lượng chức năng phải phương pháp duy nhất đó là đi bộ đến khoảng độ 2 cây số.
Và như vậy thì cái việc tiếp cận.
Chữa cháy là rất là khó khăn.
Thậm chí là mang những cái trang thiết bị hậu cần vào để phục vụ công tác chữa cháy cũng rất là khó khăn.
Vào thời điểm này thì Hà Tĩnh đang mong chờ một cơn mưa rào để giải tỏa nhiệt cho những cái đám cháy như thế này.
Hectare rừng ở Hà Tĩnh đã bị cháy rụi trong đợt nắng nóng kéo dài vừa qua.
Hơn 12.000 người đã được huy động để tham gia chữa cháy.
Nhiều đám cháy lớn có diễn biến phức tạp, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân địa phương.
Đặc biệt, cháy rừng có nguy cơ tấn công vào khu dân cư, trạm xăng như ở Nghi Xuân, Hương Sơn hay Đức Thọ.
Ngoài nhanh chóng chữa cháy, khoanh vùng chống cháy lan thì nhiệm vụ quan trọng hàng đầu là đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân. Tôi đánh giá rất là cao ở ba vấn đề. Thứ nhất là.
nhiều đám cháy lớn có diễn biến phức tạp ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân địa phương

Đến thời điểm 17 giờ chiều nay, trên toàn địa bàn Hà Tĩnh, cháy rừng cơ bản đã được khống chế.
Tuy vậy, các lực lượng chức năng vẫn duy trì quân số ứng trực 24 trên 24 giờ đề phòng lửa có thể bùng phát trở lại.
Mưa cũng có thể sẽ đến trong những ngày tới để làm dịu đi các đám cháy.
Nhưng sự tan hoang của rừng, những ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sinh thái và đời sống của người dân nơi đây.
Thì sẽ còn kéo dài trong thời gian dài sau đó.
Hôm nay, Công an Thừa Thiên Huế tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Công bố quyết định điều động bổ nhiệm 160 cán bộ công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Sáu tháng đầu năm 2019, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tích cực tham mưu tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh tổ chức triển khai.
Thực hiện nghiêm túc các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước trên các lĩnh vực an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng.
Như hội nghị xúc tiến đầu tư và quảng bá du lịch vùng duyên hải miền Trung, Tây Nguyên.
Festival Nghề truyền thống Huế 2019 và hoạt động của 20 đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và khách quốc tế.
Tại hội nghị, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã công bố quyết định điều động 160 cán bộ công an.
Đủ năng lực về chuyên môn, nghiệp vụ, quá trình phấn đấu tốt, có kinh nghiệm công tác để bố trí.
Đảm nhận chức danh trưởng công an xã, phó trưởng công an xã và công an viên tại các xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.

phát biểu tại hội nghị trung tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an nhớ như thế
Đó là người ta sẽ ủng hộ, giúp đỡ để hoàn thành nhiệm vụ.
Tôi đề nghị một lần nữa là anh em công an xã phát huy cái tinh thần trách nhiệm của mình một cách cao nhất để hoàn thành cái công việc này.
Tính đến nay, Công an Thừa Thiên Huế đã điều động 276 công an chính quy đảm nhiệm chức danh trưởng, phó trưởng công an xã, thị trấn, công an viên.
Về 100% xã, thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh, 106 trên 106 xã, thị trấn.
Cũng trong dịp này, để ghi nhận thành tích xuất sắc trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong các vụ cháy rừng vừa qua.
Đồng chí Phan Thiên Định, Phó Chủ tịch UBND tỉnh, thay mặt lãnh đạo tỉnh trao bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế cho một tập thể và 12 cá nhân.
Chiều nay, được sự ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định về việc điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
Sự buổi lễ có đại diện lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc Bộ Công an và lãnh đạo tỉnh ủy, UBND tỉnh Quảng Bình.
Đại tá Trần Hải Quân, quê quán quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, giữ chức vụ Phó Chánh Thanh tra Bộ Công an, được điều động bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã chúc mừng Đại tá Trần Hải Quân được lãnh đạo Bộ tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Đồng thời yêu cầu trên cương vị mới, đại.
Tá Trần Hải Quân không ngừng nỗ lực phấn đấu, tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, kinh nghiệm trong công tác, cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Bình ngày càng trong sạch vững mạnh, góp phần hoàn thành mọi nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu nhận nhiệm vụ mới, Đại tá Trần Hải Quân hứa sẽ không ngừng học tập, tu dưỡng rèn luyện, trau dồi đạo đức cách mạng và nỗ lực tập trung đoàn kết thống nhất trong tập thể Đảng ủy, ban giám đốc và lực lượng công an tỉnh Quảng Bình, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.